Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết sau một tháng đồng loạt gia quân tổng kiểm soát xe ô tô chở khách.
Ô tô vận tải container và xe mô tô từ ngày mười năm tháng 7 đến ngày mười bốn tháng 8.
Lực lượng cảnh sát giao thông cả nước đã phát hiện và lập biên bản xử lý gần 315.000 phương tiện.
Vi phạm trật tự an toàn giao thông, tước giấy phép lái xe hơn 47 trường hợp.
Tạm giữ hơn 21 phương tiện các loại.
Số tiền phạt thu được sau một tháng ra quân là gần 160 tỷ đồng.
Đặc biệt qua công tác kiểm tra, lực lượng cảnh sát giao thông cả nước đã xử lý hơn 14.700 trường hợp.
Vi phạm nồng độ cồn và phát hiện 160 trường hợp tài xế sử dụng ma túy.
Từ nay đến cuối năm, cảnh sát giao thông cả nước sẽ tiếp tục huy động lực lượng, phương tiện.
Thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ, công cụ hỗ trợ để tiếp tục phối hợp tổ chức, xử lý nghiêm các vi phạm.
Là nguyên nhân trực tiếp gây tai nạn giao thông, không để xảy ra tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Nhiệm vụ trước mắt là bảo đảm trật tự an toàn giao thông, trật tự xã hội dịp nghỉ lễ Quốc khánh.
Mùng 2 tháng 9 và triển khai chương trình tháng cao điểm an toàn giao thông cho học sinh đến trường tháng 9.